Tối ngày 16 tháng 8 tại Nhà hát lớn Hà Nội đã diễn ra chương trình nghệ thuật Tứ Ân mừng mùa Vu Lan báo hiếu.
Không chỉ đơn thuần là một đêm ca nhạc nghệ thuật, Tứ Ân còn mang thông điệp sâu sắc về chữ hiếu và là bản hòa ca giữa đạo và đời.
Âm nhạc của Tứ Ân rất đặc biệt, đó là sự kết hợp giữa đạo và đời, là bản hòa ca giữa âm nhạc truyền thống và tân nhạc.
Chương trình có sự góp mặt của đông đảo nghệ sĩ nổi tiếng như nghệ sĩ ưu tú Việt Hoàn, nghệ sĩ ưu tú Đình Cương, Tân Nhàn, Xóm Sẩm Hà Thành.
Đến với chương trình, khán giả được trải qua nhiều trạng thái cảm xúc qua những lời ca tiếng hát ghi khắc công ơn cha mẹ.
Thấy được giá trị sâu sắc trong chữ hiếu của người Việt Nam, càng hiểu hơn công lao trời biển của đấng sinh thành.
Chương trình cũng có những ca khúc nói lên tình yêu thương giữa con người với con người ở trên thế giới này.
Đó chính là ơn chúng sinh.
Lan tỏa yêu thương giữa con người với con người.
Cũng chính là lan tỏa những giá trị tốt đẹp của đạo hiếu.